Ngay sau phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ về vụ ô tô Volkswagen có bản đồ đường lưỡi bò được trưng bày tại triển lãm.
Việt Nam Motor Show 2019, Bộ Công Thương đã yêu cầu thu hồi và khắc phục vi phạm.
Để ngăn chặn các hành vi tương tự diễn ra trong tương lai thì Bộ cũng đã có văn bản đề nghị Bộ Tài chính.
Và Bộ Giao thông Vận tải tăng cường phối hợp trong công tác quản lý xe ô tô nhập khẩu.
Cụ thể là đề nghị Bộ Tài chính sẽ chỉ đạo Tổng cục Hải quan kiểm tra kiểm soát chặt chẽ các thiết bị định vị.
Bản đồ phần mềm, tài liệu hướng dẫn của các ô tô nhập khẩu, đặc biệt là ô tô nhập khẩu từ Trung Quốc.
Và thứ hai là đề nghị Bộ Giao thông vận tải chỉ đạo cục đăng kiểm đưa việc kiểm tra nội dung thiết bị định vị.
Bản đồ, phần mềm, tài liệu hướng dẫn và quy trình kiểm tra đối với tất cả các ô tô trước khi đi ra thị trường.
Liên quan đến vụ việc 39 người nhập cư thiệt mạng tại Anh, Bộ Ngoại giao và Bộ Công an đã có đoàn công tác sang Anh để phối hợp làm rõ thông tin.
Hiện nay là theo thông tin của các gia đình ở khu vực Nghệ An, Hà Tĩnh, thế rồi Quảng Bình, vân vân.
Thì có 35 cái trường hợp là xác định các cái thông tin của các gia đình là thông báo về cái việc là có những cái dấu hiệu.
Mà chúng ta nói là của 39 người.
Thì cái này là theo quy định của pháp luật của Anh thì sẽ phải có cái xác định cái danh tính.
Và thông báo với cả các cái cơ quan ấy là chịu trách nhiệm đấy, theo quy định pháp luật của Anh.
Và chúng ta sẽ phối hợp rất là chặt chẽ với ở bên Anh.
Sau khi mà xác định được các danh tính thì thể theo các cái quy định của pháp luật.
Và các cái phong tục tập quán.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp với các cơ quan để thông báo cho các địa phương và các gia đình.
Về trường hợp miễn nhiệm Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết.
Trong chương trình kỳ họp Quốc hội có nội dung miễn nhiệm Bộ trưởng Y tế đối với bà Nguyễn Thị Kim Tiến.
Để đảm nhiệm chức vụ mới là trưởng ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương.